Hàng không vẫn được đánh giá là một trong những phương tiện giao thông an toàn nhất.
Bởi sự tiện nghi, hiện đại, chỉ số an toàn cao và hệ thống nhân viên phục vụ phi hành đoàn được đào tạo bài bản, khắt khe.
Tuy nhiên, ngoài tỷ lệ hiếm hoi về sự cố kỹ thuật.
Thì những hành vi do con người gây ra đã ảnh hưởng và vi phạm đến an toàn bay.
Hệ quả, máy bay có thể hoãn giờ bay hoặc hạ cánh khẩn cấp để xử lý những vụ việc, những hành vi nguy hiểm trên máy bay.
Những hành khách cuối cùng lên máy bay.
Khi máy bay cất cánh, hành khách bắt đầu ngủ.
Nhưng vị khách này lại lấy rượu mang trong hành lý xách tay ra uống ngay trên máy bay.
Khi hơi men ngấm.
Anh ta bắt đầu chuếnh choáng.
Tiếp theo, đó là việc không kiểm soát được hành vi.
Từ đó nảy sinh hành động sàm sỡ cô gái bên cạnh.
Đối tượng này lên máy bay.
Thay vì cất hành lý xách tay vào cốp ở trên đầu.
Anh ta lại để ngay trên lối đi.
Nếu có sự cố xảy ra, hành lý để trên lối đi sẽ gây cản trở cho việc sơ tán hành khách.
Luôn để hành lý xách tay ở.

Tuyệt đối không để trên lối đi.
Khi tiếp viên nhắc nhở, đối tượng khó chịu và bắt đầu gây rối. Không thích đây. Sao? Yêu anh giữ thái độ tôn trọng. Không phải việc của cô. Tránh ra.
Ngay lập tức, hắn ta đã bị lực lượng an ninh cơ động hàng không bắt giữ và xử lý.
Hành khách có cử chỉ, lời nói thô bạo, khiêu khích, xúc phạm danh dự nhân phẩm của nhân viên hàng không.
Sẽ bị xử phạt vi phạm hành chính từ 7 đến 10 triệu đồng.
Còn hành khách này lại có hành vi nguy hiểm khác.
Rất may, tiếp viên hàng không đã kịp thời phát hiện.
Hành vi tự ý mở cửa thoát hiểm trên máy bay.
Trái với quy định bị phạt tiền từ 10 đến 20 triệu đồng.
Sử dụng điện thoại khi máy bay đang bay cũng là một hành vi nguy hiểm.
Nó có thể gây nhiễu sóng thiết bị dẫn đường của máy bay, đe dọa đến an toàn bay.
Hành vi sử dụng điện thoại trong chuyến bay có thể bị xử phạt từ 3 đến 5 triệu đồng.
Hãy tắt nguồn điện thoại trong suốt chuyến bay để đảm bảo an toàn.
Hút thuốc lá trên máy bay cũng tiềm ẩn rất nhiều nguy cơ.
Ngay cả khi đó là thuốc lá điện tử.
Các cơ quan an ninh hàng không, đó là cần phải có cái sự tuyên truyền phổ biến cho người dân.
Về vấn đề là được mang thứ gì lên máy bay và không được mang những thứ gì lên máy bay.
Và bằng những con đường như thế nào thì phải có cái sự mô phỏng, thậm chí bằng hình ảnh, bằng phim ảnh.
Để người dân có thể nhận thức một cách sâu sắc để rằng là ai cũng biết được điều đó.
Và nó sẽ hạn chế tối đa những cái vấn đề vi phạm. Một.
Cách là có thể là do là người ta vô ý hoặc là cố ý.
Một trong những vấn nạn khác cần phải kể đến trong chuyến bay.
Đó là nạn trộm cắp.
Một chuyến bay bình thường như mọi ngày.
Tất cả hành khách đều phải làm thủ tục soi chiếu an ninh theo quy định.
Cô gái này cũng không phải ngoại lệ.
Lần lượt, các hành khách phía sau cũng phải thực hiện bỏ đồ đạc cá nhân.
Một đối tượng trộm cắp đằng sau đã nhanh tay lấy chiếc điện thoại của cô.
Cùng với sự đãng trí, cô gái thu xếp đồ đạc nhưng lại quên mất chiếc điện thoại.

tiếp viên này đã tiến đến nhắc nhở hành khách kiểm tra lại hành lý sách tay
Chờ đến khi máy bay hạ cánh, tiếp viên và cơ trưởng đã báo cho lực lượng an ninh cơ động hàng không đón sẵn ở sân bay.
Khi máy bay hạ cánh, đối tượng trộm cắp đã bị bắt giữ và xử lý.
Khuyến cáo hãng không là phổ biến cho tiếp viên để cũng trong quá trình mà phục vụ mà hành khách trên tàu bay ấy, thì nếu có phát hiện được thì có những biện pháp để ghi nhận lại cái sự việc đấy, lập biên bản để bàn giao cho các cơ quan liên quan để xử lý.
Vẫn là thủ đoạn chờ khách ngủ say để mở cốp lục đồ lấy cắp tài sản là tiền mặt.
Nhưng phương thức này thì tinh vi hơn, với màn phối hợp chuyên nghiệp theo băng.
Nhóm. Hành khách không nên mang quá nhiều tiền mặt, tài sản có giá trị trong hành lý.
Đối tượng sau khi lấy cắp được tiền, liền giấu vào vách ngăn trong toilet của máy bay.
Đối tượng này đi ra thì đối tượng đồng bọn đi vào lấy tiền trong vách ngăn nhằm tránh bị phát giác và tạo ra chứng cứ ngoại phạm. Những cái vụ việc mà.